Toàn tỉnh Quảng Trị có 18 dự án thủy điện vừa và đập thủy điện nhỏ.
Vào mùa mưa bão năm 2016 này, tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp.
Đảm bảo an toàn hồ đập thủy điện, đặc biệt là ở khu vực miền núi.
Với công nghệ tràn bằng phím piano theo thiết kế của Pháp.
Nhà máy thủy điện Đắc Rông 3 áp dụng đã giúp cho công trình thoát lũ nhanh và an toàn đập.
Chúng tôi đã tiến hành tập huấn huấn luyện cho cán bộ công nhân viên của dự án.
Và phối hợp với chính quyền địa phương và bà con trong khu vực dự án để mà thực hiện tốt các cái phương án.
Hiện tại các phương án bảo đảm an toàn hồ đập trong mùa mưa bão năm 2000.
Đang được các nhà máy thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị triển khai một cách đồng bộ.
Tất cả những cái vấn đề về nhu yếu phẩm, các cái thiết bị, xe máy.
Rồi cũng như là.
Công tác dự trữ các vật tư, vật liệu, các cái bãi trữ thì sẵn sàng ứng phó khi mà có cái tình huống xấu xảy ra.
Bên cạnh một số nhà máy thủy điện chuẩn bị tốt phương án bảo đảm an toàn hồ đập trong mùa mưa lũ.
Vẫn còn một số đơn vị chưa thực hiện tốt công tác quản lý, vận hành.
Nhất là kế hoạch tích nước cũng như xả lũ một cách phù hợp.
Qua cái đợt kiểm tra lần này, chúng tôi cũng đã chấn chỉnh để các đơn vị phải chấp hành triệt để.
Các cái quy trình, các cái quy định của địa phương đảm bảo trong cái.
Mùa mưa lũ mà phải gia cố lại các cái chân đập, chân đê.
Rồi là các cái vùng hạ du và cũng như thông báo các cái mực nước.
Kịp thời cho nhau trong quá trình xả lũ khi có cái sự cố xảy ra.
Thì huy động lực lượng tại chỗ được nhịp nhàng và đồng bộ để tránh thiệt hại.
Về người và tài sản.
Ngoài các phương án bảo vệ đập và phòng chống lụt bão, các đơn vị quản lý thủy điện.
Cần phối hợp hơn nữa với chính quyền địa phương trong việc tuyên truyền.
Làm cho người dân có ý thức bảo vệ công trình, đến thời điểm này.
Các công trình thủy điện ở tỉnh Quảng Trị đã cơ bản ứng phó với mùa mưa bão.
Năm 2016 này.